Nhân kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Ngày hai tháng 9 năm 2018 và 49 năm ngày thực hiện di chúc của Bác.
Hôm nay đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm.
Do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố làm trưởng đoàn.
Đã dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bến Nhà Rồng và nhà lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tham dự lễ dâng hương có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm và những nén hương thơm, kính cẩn nghiêng mình.
Tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cả cuộc đời của Bác đã chiến đấu hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới và Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người con ưu tú của đất phương Nam.
Thanh Đồng Tổ quốc, lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin hứa, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng.
Quyết tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình cùng với cả nước và vì cả nước.